Cũng trong sáng ngày hôm nay thì công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Đang lập biên bản ra quyết định xử phạt 18 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quy định phòng chống dịch vẫn ra đường đi thể dục buổi sáng.
Trong lúc tuần tra làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn phường, công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện rất nhiều người dân vẫn bất chấp quy định phòng chống dịch ra đường để đi thể dục.
Ngay sau đó, tổ công tác đã mời những người này về trụ sở làm việc, lập biên bản, ra quyết định xử phạt mỗi trường hợp 2 triệu đồng.
Tính đến sáng nay ngày 27 tháng 7, tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 128 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng trách nhiệm.
Để cùng với cả hệ thống chính trị chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.